Tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia, tại thủ đô Hà Nội, Đại hội Công đoàn Việt Nam lần thứ 12 đã chính thức khai mạc với 950 đại biểu đại diện cho hơn 10 triệu đoàn viên, công nhân viên chức lao động cả nước và 7 đoàn đại biểu quốc tế.
Đại hội đã dành một phút mặc niệm tưởng nhớ Chủ tịch nước Trần Đại Quang, người luôn dành tình cảm, sự quan tâm to lớn đối với giai cấp công nhân, người lao động và tổ chức công đoàn Việt Nam.
Ngay sau đó, đại hội đã tiến hành bầu đoàn chủ tịch đại hội gồm 30 đồng chí và thông qua danh sách đoàn chủ tịch, thông qua chương trình làm việc, bầu ban thẩm tra tư cách đại biểu với tỷ lệ 100% các đại biểu tán thành.
Phát biểu tại phiên khai mạc đại hội, đồng chí Bùi Văn Cường, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam nhấn mạnh.
Đại hội 12 Công đoàn Việt Nam là sự kiện chính trị quan trọng của giai cấp công nhân và người lao động, mở đầu cho giai đoạn phát triển mới của tổ chức Công đoàn Việt Nam với tinh thần đổi mới, dân chủ, đoàn kết, trách nhiệm.
Đại hội có nhiệm vụ đánh giá khách quan những kết quả đạt được, chỉ ra những hạn chế tồn tại, xác định mục tiêu, phương hướng, nhiệm vụ và giải pháp của tổ chức công đoàn trong 5 năm tới.
Đó, đại hội cũng sẽ bầu Ban Chấp hành Tổng Liên đoàn khóa mới với các đồng chí tiêu biểu về phẩm chất chính trị, đạo đức, năng lực công tác, có bản lĩnh trí tuệ, luôn đổi mới sáng tạo, tâm huyết, trách nhiệm, đại diện cho ý chí, nguyện vọng của đoàn viên, người lao động, đáp ứng yêu cầu lãnh đạo thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 12 Công đoàn Việt Nam, góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.